đội quân ban đầu chỉ gồm ba mươi bốn chiến sĩ không được đào tạo bài bản về quân sự trang bị vũ khí thì hết sức thô sơ

Đội quân ban đầu chỉ gồm 34 chiến sĩ, không được đào tạo bài bản về quân sự, trang bị vũ khí thì hết sức thô sơ.
Nhưng đã cùng với cả dân tộc giành lại độc lập, lần lượt đánh bại những đế quốc thực dân sừng sỏ nhất trên thế giới.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 26 tháng 7, 6 đối tượng trên đã tụ tập tại nhà một đối tượng ở xã Hòa Nghĩa, huyện Chợ Lách để tổ chức nấu nướng ăn nhậu, bất chấp các quy định về thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong quá trình tụ tập đông người, các đối tượng còn phát trực tiếp trên Facebook để mọi người theo dõi.
Căn cứ hành vi vi phạm của các đối tượng, cơ quan chức năng quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 15 triệu đồng mỗi người đối với 5 đối tượng.
Và một đối tượng chưa đủ 18 tuổi với số tiền 7,5 triệu đồng.
Thưa quý vị, những ngày này, cán bộ chiến sĩ công an phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đang dốc toàn bộ nhân lực phối hợp với các ngành chức năng bảo đảm tốt tình hình tại khu cách ly của tòa nhà HH4C Linh Đàm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV về những chiến sĩ công an cơ sở tại khu cách ly này.
Khu dân cư với hơn 700 căn hộ, hơn 2.000 nhân khẩu đang bị đe dọa bởi dịch bệnh.
Những người có mặt đầu tiên cùng các y bác sĩ là lực lượng công an phường Hoàng Liệt. Với nhiệm vụ chính đặt ra là phải khẩn cấp khoanh vùng, truy vết, lập các chốt kiểm soát, phối hợp với các lực lượng chức năng khống chế sự lây lan của dịch bệnh. Khi phát sinh các cái ca F0 Covid tại HH4C của.

Do lực lượng công an cơ sở nắm rõ được từng hộ dân phụ trách, từng biến động của nhân khẩu nên công tác truy vết được triển khai chính xác và nhanh chóng, kịp thời, giúp lực lượng y tế tiếp cận và khoanh vùng được những người liên quan.
Đến giờ này, tình hình đã được kiểm soát, người dân được sàng lọc 10%. Đây cũng là những thành tích được chính quyền địa phương ghi nhận.
Các chiến sĩ công an không chỉ nỗ lực trong công tác kiểm tra truy vết, tham gia phân vùng các trường hợp cần cách ly.
Ngoài ra còn thường xuyên cùng tổ phòng chống covid của địa phương.
Vận chuyển đồ thiết yếu tới tận tay những người dân trong khu vực cách ly.
Tôi thấy từ hôm mà giãn cách đến giờ là rất là vất vả với lại cư dân.
Sát sao công việc có khi là cũng nhiều đồng chí cả tháng này không về nhà.
Rất sát sao bà con hàng ngày trực ở đây và giúp đỡ cho bà con.
Như vậy là về vấn đề thực phẩm chăm lo chu đáo cho bà con.
Ngoài nhiệm vụ chống dịch, lực lượng công an cơ sở còn nỗ lực duy trì tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương, tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý những trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Và vi phạm pháp luật khác cũng đã được lực lượng công an phường triển khai có hiệu quả.
Trong thời gian giãn cách đã phát hiện xử lý hơn 200 trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại các khu dân cư, không để diễn biến phức tạp.
Ngay sau khi có quyết định cách ly tòa nhà chung cư H4C liên quan đến việc phát hiện các trường hợp F0 tại đây, Công an phường đã chủ động xây dựng kế hoạch, phân công các lực lượng trực.

Toàn, không để những trường hợp không liên quan ra vào khu vực cách ly.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực khẩn trương phối hợp với y tế phường.
Truy vết các trường hợp F1, F2 có liên quan để nhằm hạn chế việc lây lan dịch bệnh trong khu cách ly.
Đến thời điểm này thì đối với cả lực lượng công an nói riêng.
Và toàn bộ các lực lượng, các đơn vị nói chung.
Thì chúng tôi cũng đã có sự phối hợp rất là chặt chẽ, đồng bộ và hiệu quả.
Và ở đây chúng tôi đã nhận thấy rằng là cả hệ thống chính trị đã vào cuộc.
Và với sự đồng lòng và đồng thuận của người dân.
Thì công tác phòng chống dịch tại khu chung cư HH Linh Đàm này.
Thì sẽ quyết tâm để đảm bảo chiến thắng dịch bệnh.
Với phương châm mỗi cán bộ chiến sĩ công an là một chiến sĩ tiên phong tuyến đầu tham gia phòng chống dịch vì sự bình.
Và sức khỏe của người dân, những cán bộ chiến sĩ công an nơi đây đã không quản ngại vất vả.
Hy sinh, ngày đêm căng mình cắm chốt, làm nhiệm vụ tại các khu cách ly, phong tỏa.
Và kiểm soát chặt chẽ tình hình an ninh trật tự.
Góp phần hiệu quả ngăn chặn sự lây lan của đại dịch, mang lại sự an toàn cho mỗi người dân.
Số 10 CTBCT về tăng cường quản lý xuất nhập khẩu một số mặt hàng để hỗ trợ sản xuất và tiêu dùng trong nước.
Đây được coi là liều vaccine cần thiết để hỗ trợ cho sản xuất trong nước vượt qua khó khăn.
Do tác động của dịch bệnh COVID-19, thông tin trên báo Kinh tế và Đô thị.
Chuyên gia kinh tế Nguyễn Trí Hiếu cho rằng chỉ thị số 10 của Bộ Công Thương là giải pháp cần thiết để hỗ trợ thị trường nội địa.
Chỉ thị này mang ý nghĩa Việt Nam nên quay về thị trường nội địa và hỗ trợ thị trường nội địa đầu tiên.
Nhất là trong thời điểm dịch COVID-19 đang bùng phát và diễn biến phức tạp như hiện nay.
Một số mặt hàng mà Bộ Công Thương cho rằng nước ta đã dồi dào nguồn hàng như đường, gạo nên hạn chế nhập khẩu là đúng.
Mặt khác, có một số mặt hàng Việt Nam nhập khẩu giá rẻ hơn trong nước, trong khi xuất khẩu với giá cao hơn.
Nên cân bằng cả cán cân xuất nhập khẩu để giữ được cả hai thị trường xuất khẩu và nhập khẩu, tạo nguồn lợi cho nền kinh tế.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong sáng phương Nam của chúng tôi.
Với sự đồng hành của biên tập viên Kim Thảo. Xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương và Kim Thảo.

khi mà các cái test nhanh này dương tính khi mà gột mẫu
Y tế thúc đẩy tiến độ khoanh vùng nguy cơ lây nhiễm. Khi mình làm các cái test nhanh này thì chúng ta sẽ đẩy nhanh được cái số lượng mà chúng ta cần test trên một cái đơn vị dân cư nó quá đông. Nếu chúng ta mà cái tỷ lệ nhiễm nó tương đối là nhiều thì các cái xét nghiệm PCR nó sẽ ít ý nghĩa. Và khi mà cái test nhanh này thì nó có tác dụng quan trọng nhất là sàng lọc và truy tìm những cái trường hợp mà đã mắc SARS-CoV-2 hoặc là cái trường hợp mà có nguy cơ mắc. Khi mà các cái test nhanh này dương tính, khi mà gộp mẫu thì sau khi sẽ lấy cái mẫu đó để tiếp tục test.
Ví dụ trong từng hộ gia đình và trong từng mẫu đó.
Khi mà các cái test nhanh lần hai mà dương tính thì chúng ta tiếp tục để làm cái xét nghiệm kết luận chẩn đoán, đó là phương pháp PCR.
Theo chỉ đạo mới nhất của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân sinh sống ở những vùng nguy cơ cao và rất cao.
Bao gồm thành phố Thủ Đức và các quận 8, quận 12, quận Gò Vấp, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn.
Sẽ được xét nghiệm kháng nguyên mẫu đơn trong 14 ngày tới.
Các quận huyện khác thực hiện xét nghiệm như chỉ đạo cũ.
Tức là thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR mẫu gộp 10 đại diện hộ gia đình.
Tần suất xét nghiệm hai lần cách nhau 7 ngày.
Thành phố tập trung xét nghiệm vùng nguy cơ rất cao và vùng nguy cơ cao trước.
Dự kiến khoảng 2 triệu mẫu ở những vùng này theo kế hoạch chậm nhất trưa hôm nay 25 tháng 8 sẽ hoàn thành.
Để người dân an tâm ở nhà chống dịch, các phường xã trên địa bàn tp Hcm đã hoàn thiện quy trình đi chợ hộ.
Đem nhu yếu phẩm đến tận tay khi có nhu cầu.
Và bài toán lớn nhất hiện nay cho các đội hình đi chợ hộ là chủ động tìm kiếm nguồn cung.
Bởi vì thực sự siêu thị, cửa hàng tiện lợi và chợ truyền thống đang phải tạm đóng cửa.
Từ tháng 6, đội hình đi chợ hộ tại phường 4 quận 5 đã bắt đầu được người dân đón nhận.
Ưu điểm lớn nhất trong đội hình này là chủ động nguồn cung thực phẩm.
Phương tiện trong luồng xanh chống dịch chở 2 tấn rau củ quả, thịt cá trứng mỗi ngày đến điểm tập kết.
Vì vậy, điểm chợ mini này có thể cung ứng từ 100 đến 200 đơn hàng cho các hộ dân trên địa bàn phường.
Lấy cái nguồn hàng từ miền Tây về, các nhà vườn của miền Tây.
Cũng như là những cái nơi nào, đặc biệt là những nơi mà họ cần giải cứu nông sản.
Thì anh sẽ đến anh lấy về để cho tụi mình phân phối cho người dân.
Thì cái mặt hàng của tụi mình nó cũng đa dạng hơn so với lại những cái hoạt động hoặc mô hình khác.
Tức là mình có gần như là mình có khoảng 40 tới 50 loại rau củ quả.
Bào một quả.
Mướp lấy hai trái, lấy cho em hai trái.
Mướp hai trái nhiêu?
Hậu có rồi.
Dưa hấu rồi.
Ủa lấy cái nửa ký.
Trong 2 tuần cao điểm giãn cách xã hội, một số tình nguyện viên sẽ chấp hành chủ trương ở nhà chống dịch.
Vì khu vực sinh sống khác phường hoặc khác quận.
Do đó các lực lượng vũ trang như công an, quân đội được bổ sung sẽ đảm bảo an sinh cho người dân khu vực.
Thực phẩm thuốc men được cung ứng ngay khi người dân gọi đến tổng đài đi chợ hộ.
Thường là em đặt đi chợ trên mấy cái ứng dụng.
Hoặc là em mua, hoặc là em đi chợ mấy cái cửa hàng tiện lợi gần nhà.
Với lại em thấy nhà nước kêu là ở yên tại chỗ, không có nên hỗn loạn á.
Cho nên em cũng không có tập trung đi siêu thị.
Tại vì mới ra trường cho nên là đi làm cũng chưa có tiết kiệm được nhiều á.
Cho nên cũng là rất là cảm ơn mọi người, mạnh thường quân, mấy anh chị với lại nhà nước đã hỗ trợ em trong mùa dịch này.
Khiêng vác đồ nó rất là nặng, rất là vất vả.
Thì có các anh bộ đội vô thì các anh làm rất là chuyên nghiệp, rất là bài bản.
Các anh có sự trật tự sắp xếp ngăn nắp.
Bình thường là tụi mình phải làm tới khoảng 6 giờ tối thì nó mới hết hàng.
Còn hôm nay thì các anh hỗ trợ khoảng 2 tới 3 giờ chiều là đã hết hàng rồi.
Bên cạnh dịch vụ đi chỗ hộ có trả phí, lực lượng quận đoàn tại tp hcm vẫn duy trì các ATM thuốc.
Đưa thuốc đến từng hộ có f đang theo dõi tại nhà.
Lợi nhuận nếu có.
Bắt đầu từ hôm nay 25 tháng 8, tất cả các loại giấy đi đường của thành phố Hồ Chí Minh sẽ do cơ quan công an cấp.
Giảm tiền trọ cho người lao động khó khăn là câu chuyện của Sống Đẹp ngày hôm nay.
Thưa quý vị, sau 2 ngày sử dụng giấy đi đường do các sở ngành của thành phố cấp.
Thì bắt đầu từ 0 giờ ngày 25 tháng 8, tất cả các loại giấy đi đường của thành phố Hồ Chí Minh sẽ do cơ quan công an cấp.
Các sở ngành của thành phố Hồ Chí Minh sẽ là đầu mối tổng hợp số lượng người.
Được phép di chuyển tại các đơn vị cơ quan trực thuộc rồi gửi cho Công an tp Hồ Chí Minh cấp giấy.
Cụ thể là Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hồ Chí Minh và Công an các quận, huyện, thành phố Thủ Đức, phường, xã, thị trấn.
Các phòng có nhiệm vụ cung cấp giấy đi đường mẫu mới kèm chữ ký và đóng dấu cho các sở ngành.
Rồi điền vào theo thông tin trong mẫu và thực hiện.
Sở ngành sẽ căn cứ vào các nhóm được di chuyển tại công văn số 2800, 2796 và 28.
Sau đó sẽ tổng hợp số lượng, gửi danh sách đến phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hcm.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành kế hoạch phối hợp hỗ trợ hoạt động vận tải hàng không cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cục Hàng không yêu cầu các khách công vụ phải có văn bản thông báo điều động công tác của các cơ quan nhà nước.
Hành khách là các lực lượng y tế tham gia phòng chống dịch, dân sự và quân y phải có văn bản của Bộ Y tế hoặc các cơ sở y tế.
Hành khách là các nhóm công dân có tổ chức đang làm việc sinh sống ở khu vực phía Nam hồi hương trên cơ sở đề nghị của địa phương.
Có kế hoạch đưa đón tiếp nhận cách ly cụ thể và văn bản phối hợp đồng ý cho người dân di biến động của các tỉnh thành phía Nam và thành phố Hồ Chí Minh có cảng hàng không.
Đối với các hoạt động vận chuyển hàng hóa, không hạn chế vận chuyển hàng hóa đi đến cảng.
Tân Sơn Nhất.
Thì vẫn còn hiện tượng cò mồi luồng xanh làm dịch vụ kê khai thông tin về giấy nhận diện phương tiện tại địa phương.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội thì đã đề nghị các tổ chức cá nhân có liên quan thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Trung ương thành phố Hà Nội.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đề nghị Hiệp hội Vận tải Hà Nội tăng cường hướng dẫn tuyên truyền cho các đơn vị vận tải.
Về trình tự kê khai thông tin giấy nhận diện phương tiện có mã QR code để đơn vị hiểu và thực hiện về quy trình đơn giản và thuận tiện này.
Việc cấp giấy hay là thẻ nhận diện mã QR code cho phương tiện trên luồng xanh của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Được thực hiện hoàn toàn miễn phí, không thu tiền, người dân không thông qua dịch vụ để tránh tình trạng bị lừa đảo.
Gây thiệt hại về kinh tế và bức xúc cho đơn vị và chủ phương tiện.
Giấy nhận diện không phải là điều kiện bắt buộc khi phương tiện lưu thông vận chuyển hàng hóa.
Mà chỉ để nhận diện và ưu tiên cho phương tiện trong quá trình tổ chức điều tiết giao thông khi xảy ra dịch covid mười chín.
Trên địa bàn địa phương áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Nhằm phòng ngừa kiểm soát dịch bệnh COVID-19, các tuyến đường thủy cũng đang được lực lượng chức năng.
Triển khai nhiều giải pháp, đặc biệt là tại những khu vực đang xảy ra dịch bệnh.
Tác này đang được triển khai như thế nào, những vi phạm sẽ bị xử lý ra sao?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Tuyến đường thủy tại địa phận huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Đây là một trong những điểm nóng về dịch bệnh đã xuất hiện trong thời gian gần đây.
Không chỉ không đảm bảo quy định phòng chống dịch, những hành khách trên phà còn không mặc áo phao.
Ngay lập tức lực lượng chức năng đã yêu cầu chủ phà phải chấp hành theo đúng quy định.

Thi hành và chấp nhận 100%. Cái thứ nhất là khoảng cách, cái thứ hai nữa là phát hiện các cái người có ổ dịch là mình sẽ có cái phương pháp báo cáo cấp trên.
Hiện tình hình dịch bệnh tại tỉnh Bắc Ninh đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thống kê những ngày gần đây cho thấy đã ghi nhận 69 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 14 học sinh là F ở huyện Lương Tài.
Do vậy, Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông đã phối hợp với Công an tỉnh Bắc Ninh.
Liên tục tăng cường công tác tuần tra tại những địa bàn giáp danh như.
Hà Nội, Quảng Ninh, Hải Phòng.
Đặc biệt, liên tục tổ chức tuyên truyền đến các chủ phương tiện và người tham gia giao thông qua đây dưới nhiều hình thức.
Kiểm soát những người mà không nằm trong danh bạ thuyền viên và không đảm bảo cái sức khỏe.
Mà có triệu chứng lây nhiễm để không cho đi trên đường thủy.
Đồng thời chúng tôi phối hợp với cả đội cảnh sát đường thủy phòng PC08 Bắc Ninh.
Công an xã Trung Kênh.
Công an huyện Lương Tài kiểm soát từ trên xã Trung Kênh cũng như là các phương tiện đã neo đậu khu vực Trung Kênh.
Không cho rời bến khi không có đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, thời gian tới, Thủy đoàn 1 sẽ tiếp tục chủ động phối hợp với cảng vụ đường thủy nội địa.
Và các lực lượng phòng chống dịch bệnh covid mười chín kiểm tra an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh tại khu vực cảng, bến.
Khi phát hiện vi phạm, lực lượng chức năng sẽ dùng các thiết bị nghiệp vụ ghi lại hình ảnh làm căn cứ xử lý, tăng cường hậu kiểm.
Chấp hành trật tự an toàn giao thông đường thủy qua thiết bị định vị và camera.
Quay trở lại với một vài tin tức quốc tế, hãng tin Sputnik của Nga vào ngày 24 tháng 8 đưa tin.
Taliban đã chặn đường đến sân bay Kabul đối với công dân Afghanistan.
Người phát ngôn của Taliban Zabihullah Mujahid trong buổi họp báo mới nhất.
Đã đề nghị Mỹ không khuyến khích người dân Afghanistan rời khỏi đất nước.
Ông Zabihullah Mujahid nhấn mạnh rằng Taliban không còn cho phép công dân Afghanistan đến sân bay Kabul.
Và kêu gọi đám đông ở sân bay về nhà.
Người phát ngôn này cho biết là mục đích của Taliban là xây dựng lại đất nước.
Ông cũng đề nghị phụ nữ Afghanistan ở trong nhà cho đến khi an ninh được bảo đảm.
Ông nói rằng Taliban không nhất trí kéo dài thời hạn sơ tán 31 tháng 8 mà Mỹ đặt ra để đưa toàn bộ binh sĩ về nước.
Trong khi đó, nhiều khả năng chính phủ các nước phương Tây sẽ không gia hạn thời gian sơ tán công dân nước mình.
Và người Afghanistan khỏi quốc gia này là nhận định được Bộ trưởng Quốc phòng Anh đưa ra.
Trong bối cảnh thời hạn cho hoạt động này mà Mỹ đặt ra sắp kết thúc.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngày 24 tháng 8 cho biết, Nga cùng với Trung Quốc, Mỹ và Pakistan.
Sẵn sàng đóng vai trò trung gian trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng ở Afghanistan.
Ngoại trưởng Nga Lavrov khẳng định các nước trên vẫn cam kết thực hiện nhiệm vụ thiết lập hòa bình.
Và ổn định trên lãnh thổ Afghanistan để tình hình tại đây không gây ra các.

Ông Lavrov tuyên bố Nga phản đối ý tưởng cho phép người tị nạn Afghanistan tạm lánh.
Tại khu vực Trung Á thuộc Liên Xô nằm giữa Nga và Afghanistan, hoặc là việc Mỹ triển khai quân đội.
Ở khu vực này.
Trong khi đó, tham mưu trưởng quân đội Đức Iba Hasson cùng ngày cảnh báo nguy cơ một ngày một.
Gia tăng về các cuộc tấn công liều chết do tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng thực hiện.
Trong bối cảnh các nước phương Tây gấp rút sơ tán công dân và các nhân viên người Afghanistan.
Khi thời hạn chót ngày 31 tháng 8 đang cận kề.

Chị Vũ Thị Hường, quê ở Phú Thọ, xuống Hà Nội buôn bán ở chợ Long Biên gần 6 năm nay.
Thời gian gần đây, do chợ bị phong tỏa nên chị cùng nhiều lao động bị mất việc.
Không kịp về quê khi thành phố thực hiện giãn cách, nguồn thu nhập chính đã không còn.
Hiểu được điều đó, chị đã được chủ nhà trọ giảm tiền thuê trọ, san sẻ phần nào khó khăn trong mùa dịch.